Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ tại Nghĩa trang Liệt sĩ Tam Nông, huyện Tam Nông.
Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Đồng Tháp đã tổ chức trọng thể lễ truy điệu.
Và cải táng 99 bộ hải cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam hy sinh qua các thời kỳ chiến tranh ở nước bạn Campuchia và trong nước.
Tại lễ truy điệu, lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp, tỉnh Prey Veng và Bô Sát, Vương quốc Campuchia cùng nhân dân đã đến dâng hương.
Dâng hoa tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh giành độc lập tự do cho Tổ quốc. Mùa khô năm
Mười tám hai nghìn mười chín, với sự giúp đỡ phối hợp của hai tỉnh bạn, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đồng Tháp đã tìm được.
Và hồi hương 93 hải cốt liệt sĩ, quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam hy sinh tại hai tỉnh bạn về Tổ quốc.
Tất cả đều chưa xác định được danh tính.